Một vụ cháy đã bất ngờ xảy ra tại trung cư ở số 197 Trần Phú, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bốn người ở tầng 10 bị mắc kẹt đã được cảnh sát cứu thoát.
Thông tin ban đầu vào hồi 5 h 30 phút ngày 30 tháng 8 xảy ra vụ cháy tại căn hộ 1004 trung cư 197 Trần Phú.
Phường Văn Quán, quận Hà Đông, Hà Nội.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Hà Đông đã đến hiện trường.
Ngay khi tiếp cận hiện trường, lực lượng công an đã triển khai phương án chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Các chiến sĩ đã cứu kịp thời được 4 người ở căn hộ bên cạnh ra ngoài an toàn.
Tuy nhiên, một số đồ dùng vật dụng trong căn hộ đã bị thiêu rụi.
Hiện cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại về tài sản và điều tra nguyên nhân của vụ hỏa hoạn.